Sáng nay 27 tháng 7, đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư làm trưởng đoàn và lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên.
Đã đến dâng hương tưởng niệm Bác Hồ và các anh hùng liệt sĩ tại khu di tích lịch sử quốc gia 27 tháng 7.
Và khu tưởng niệm thanh niên sung phong đại đội 915 tỉnh Thái Nguyên.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh và hương hồn các anh hùng liệt sĩ, thanh niên xung phong đại đội 911.
Đồng chí Thường trực Ban Bí thư đã thắp nén hương, tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn.
Đối với các anh hùng liệt sĩ và các thanh niên sung phong đã cống hiến và hy sinh vì độc lập.
Tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Trong sổ lưu niệm tại khu di tích quốc gia 27 tháng 7 Đại Từ, Thái Nguyên, đồng chí Trần Quốc Vượng đã viết.
Đây là dấu ấn lịch sử ghi dấu sự ra đời của chủ trương, chính sách của Bác Hồ.
của đồng chí trần quốc vượng
Của nhà nước ta. Đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Thương binh, bệnh binh đã đánh đổi xương máu của mình cho dân tộc Việt Nam.
Đúng ngày này cách đây 72 năm, ngày 27 tháng 7 năm 1947, tại nơi đây đã diễn ra cuộc meeting trọng thể.
Của 300 cán bộ, bộ đội và đại diện các tầng lớp nhân dân địa phương nghe công bố bức thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ghi nhận sự ra đời Ngày Thương binh Liệt sĩ toàn quốc.
Đây cũng chính là bức thư đầu tiên người gửi cho anh em thương bệnh binh.
Khu di tích lịch sử 27 tháng 7 Đại Từ và khu tưởng niệm thanh niên xung phong đại đội 915 tỉnh Thái Nguyên.
Mãi là nơi minh chứng cho bản hùng ca bất tử của các anh hùng liệt sĩ, các thanh niên sung phong.
Đây sẽ là những địa chỉ đỏ có nhiều ý nghĩa, khắc sâu vào tâm khảm của mỗi người dân Việt Nam.